Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, gia đình ông Lê Văn Xe ở Tây Ninh là hộ khó khăn.
Khi chuyển mục đích sử dụng đất, gia đình không có tiền đóng và muốn ghi nợ tiền sử dụng đất.
Nhưng cơ quan có thẩm quyền không cho ghi nợ với lý do không phải hộ khó khăn về tài chính.
Ông xe hỏi.
Cách xác định đối tượng có khó khăn về tài chính để được ghi nợ tiền sử dụng đất là như thế nào?
Về vấn đề này, Bộ Tài chính có ý kiến như sau.
Theo quy định tại Nghị định số 4 năm 2014 của Chính phủ và Thông tư số 76 năm 2014 của Bộ Tài chính.
Thì hộ gia đình cá nhân khi được chuyển mục đích sử dụng đất, được công nhận quyền sử dụng đất.
Được nhà nước giao đất tái định cư mà có khó khăn về tài chính, có nguyện vọng ghi nợ.
Thì có đơn đề nghị hoặc đơn xin ghi nợ tiền sử dụng đất.
Kèm theo hồ sơ khi nộp hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận, xin chuyển mục đích sử dụng đất, giao đất, tái định cư.
Hoặc khi nhận thông báo nộp tiền sử dụng đất sẽ được ghi nợ tiền sử dụng đất.
Do đơn đề nghị hoặc đơn xin ghi nợ tiền sử dụng đất chính là cam kết của hộ gia đình, cá nhân.
Về tình hình khó khăn về tài chính và hộ gia đình cá nhân phải tự chịu trách nhiệm về cam kết này.
Do đó, để đơn giản hóa thủ tục hành chính thì pháp luật không quy định tiêu chí.
Để xác định đối tượng khó khăn về tài chính cũng như cơ quan xác định có thuộc đối tượng khó khăn về tài chính hay không.
Thưa quý vị và các bạn, theo ý kiến của ông Nguyễn Quốc Lập, tỉnh Thái Bình.
Nhà nước nên tính toán lại quỹ bảo hiểm xã hội, có thể nâng mức đóng hoặc hỗ trợ việc đóng bảo hiểm xã hội.
Cho một số đối tượng như giáo viên mầm non, công nhân lao động để tránh tình trạng có những người nhiều năm cống hiến.
Nhưng lương hưu không bảo đảm mức sinh hoạt tối thiểu.
Về vấn đề này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời cử tri như sau.
Theo quy định của pháp luật bảo hiểm xã hội thì mức hưởng bảo hiểm xã hội được tính trên cơ sở mức đóng, thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Theo đó, mức lương hưu hàng tháng của người lao động được tính trên cơ sở thời gian đã đóng bảo hiểm xã hội.
Và mức tiền lương hàng tháng làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội.
Như vậy, mức lương hưu của người lao động cao hay thấp tùy thuộc vào thời gian đóng.
Và mức tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội của người lao động khi còn làm việc.
Bên cạnh đó, đối với người có từ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Thì được bảo đảm mức lương hưu thấp nhất bằng mức lương cơ sở.
Nhóm giáo viên mầm non tham gia bảo hiểm xã hội trước đây do có thời gian đóng bảo hiểm xã hội ngắn.
Thường chỉ đóng từ tháng 1 năm 1995 trở đi, cho đến khi đủ tuổi nghỉ hưu mới chỉ đóng đủ 20 năm.
Và mức đóng bảo hiểm xã hội chủ yếu trên mức tiền lương tối thiểu chung nên dẫn đến lương hưu thấp.
Từ năm 2016, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 55.
Điều chỉnh lương hưu trợ cấp mất sức lao động, trợ cấp hàng tháng và trợ cấp đối với giáo viên mầm non.
Có thời gian làm việc trước năm 1995 và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ban hành thông tư số 23.
Hướng dẫn thực hiện điều chỉnh tăng thêm đối với nhóm đối tượng có mức lương hưu trợ cấp dưới 2 triệu đồng một người một tháng.
Ngoài ra, đối với nhóm giáo viên mầm non có thời gian làm việc trong cơ sở giáo dục mầm non.
Trước ngày 1 tháng 1 năm 1995, sau khi điều chỉnh có mức lương hưu thấp hơn mức lương cơ sở.
Thì được trợ cấp thêm để mức lương hưu bằng mức lương cơ sở.
Theo ý kiến của cử tri tỉnh Bến Tre, chính sách trợ cấp cho người có công với cách mạng hiện còn nhiều bất cập.
Một số cán bộ hưu trí có quá trình tham gia kháng chiến hay các đối tượng tập kết ra Bắc trở về Nam công tác ở xã.
Khi nghỉ hưu chỉ được hưởng mức lương từ 2,8 triệu đến 3 triệu đồng một tháng.
Cử tri đề nghị cơ quan chức năng quan tâm điều chỉnh chế độ tiền lương cho phù hợp mức sống hiện nay.
Tạo sự công bằng giữa các đối tượng hưởng lương.
Về vấn đề này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời cử tri như sau.
Theo quy định của pháp luật bảo hiểm xã hội thì mức hưởng bảo hiểm xã hội được tính trên cơ sở mức đóng, thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Theo đó, mức lương hưu hàng tháng của người lao động được tính trên cơ sở thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Và mức tiền lương làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội.
Như vậy, mức lương hưu của người nghỉ hưu cao hay thấp sẽ phụ thuộc vào thời gian đóng, mức tiền lương của người lao động khi còn làm việc.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội thì lương hưu được điều chỉnh trên cơ sở mức tăng của chỉ số giá tiêu dùng và tăng trưởng kinh tế.
Phù hợp với ngân sách nhà nước và quỹ bảo hiểm xã hội.
Trong năm 2018, thực hiện nghị quyết số 49 năm 2017 của Quốc hội về dự toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,3 triệu đồng một tháng lên 1,39 triệu đồng một tháng.
Điều chỉnh lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng, đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm, tăng bằng mức tăng lương cơ sở.
Hiện tại, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang phối hợp với các bộ ngành xây dựng dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Trong đó, hướng tới việc bảo đảm mức tăng của các đối tượng nghỉ hưu trước năm 1995 bằng hoặc cao hơn so với mức tăng chung.
Ngoài ra, đối với những người đã từng tham gia kháng chiến, người có công lao thành tích đóng góp cho cách mạng.
Được thực hiện các chính sách ưu đãi theo quy định của pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân đã nhận được nhiều đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như.
Nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong tuần qua, Ban bạn đọc đã nhận được 24 công văn trả lời của các cơ quan là.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp, Tổng cục Quản lý đất đai, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong đó có 7 đơn thư về lĩnh vực nội chính, 11 đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng, 8 đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội.
Để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail com.
Và bạn đọc ng@nhandan.org.vn. Thưa quý vị và các bạn, việc hàng loạt các
Sát, thiết kế các dự án, sai phạm trong việc xác định giá đá lát hè, tính đơn giá nhân công lát đá hè khi lập, thẩm định, phê duyệt các dự án.
Sai phạm trong việc đấu thầu, thi công và quản lý hè sau khi đưa vào sử dụng.
Ủy ban dân quận cũng đã ra những cái văn bản chỉ đạo các đơn vị có liên quan.
Để thực hiện xử lý nghiêm theo đúng chỉ đạo và kết luận của thanh tra thành phố.
Về công tác tồn tại trong lát vỉa hè trong thời gian vừa qua.
Chúng tôi đang kết hợp với cả phòng nội vụ và các đơn vị liên quan để đánh.
Giá theo đúng quan điểm là rõ người rõ việc, từng cán bộ phụ trách dự án.
Cho đến là quy trình hoặc là các đơn vị liên quan.
Trước đó vào cuối năm 2017, người dân thành phố Hà Nội bất ngờ với việc.
Hàng loạt các tuyến phố bị đào bới nham nhở.
Nhiều đoạn vỉa hè có gạch lát nền vẫn còn tốt, thế nhưng vẫn bị bật lên để thay thế.
Sự việc chưa dừng lại ở đó khi hàng loạt tuyến phố vừa được thay thế đã bong chóc vỡ nát.
Khiến người dân rất bức xúc.
Chất lượng kém mà nó khó đi, kể cả người đi bộ, người.
Dắt xe như ví dụ bà bị tai biến này, đi xe ba bánh này là rất là khó đi.
Các vỉa hè đấy hầu như là đá còn rất là đẹp.
Chưa đến nỗi gì mà phải thay, nếu ta có thay thì ta thay từng viên một.
Viên nào xấu thì ta thay, còn viên nào đẹp thì ta phải giữ.
Chưa hết, vỉa hè thuộc các tuyến phố quanh khu vực Hồ Gươm.
Cũng là tâm điểm khiến dư luận quan tâm.
Mỗi đoạn phố được lát bằng các loại gạch đá khác nhau.
Theo thống kê có tới trên 20 loại.
Đây là hệ quả của nhiều đợt cải tạo.
Lát đá trước đó.
Đứng trước thực tế này, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Đã lấy ý kiến rộng rãi của người dân và các chuyên gia.
Về việc thay thế toàn bộ các loại gạch đá lát để đồng bộ.
Điều này đã vấp phải sự phản đối của nhiều người dân.
Vì cho rằng đây là một việc làm gây lãng phí.
Theo tôi thì nó cũng không cần thiết lắm.
Cứ cái vỉa hè cũ cũng được.
Hỏng đến đâu thì ta làm nó rất là đơn giản thôi.
Chứ làm cái kia là quá tốn kém.
Tôi nghe nói thấy người ta nói là đến 800.000 mét vuông.
Thì là khủng khiếp quá.
Tôi đã thấy người ta làm sửa cái nhà.
Sửa cái chỗ đường hè trước nhà người ta đấy.
Người ta thấy lõm người ta chỉ bẩy lên.
Người ta đổ tí cát vào.
Đầm đầm thì lại phẳng luôn.
Chả có sao cả.
Bây giờ phải thay bằng đá thì tốn quá là tốn.
Rất là tốn.
Tiền đấy tiền của ai, tiền của dân, tiền của ai nữa.
vào năm hai nghìn mười
Hà Nội đã thực hiện dự án cải tạo chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Gươm.
Bằng việc thay đá lát vỉa hè bằng đá xanh cỡ lớn.
Với kinh phí dự.
Kiến khoảng 40 tỷ đồng.
Đã được thí điểm tại khu vực phố Đinh Tiên Hoàng.
Tuy nhiên do phản ứng của dư luận.
Nên Hà Nội đã cho tạm dừng dự án.
đến năm hai nghìn mười năm
Thành phố lại thống nhất chủ trương cho quận Hoàn Kiếm.
Tái thực hiện dự án trên nhưng cũng bất thành.
Cho đến năm nay.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm lại tiếp tục triển khai dự án.
Đầu tư xây dựng, cải tạo, chỉnh trang cây xanh.
Thảm cỏ khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Nhằm cải tạo tổng thể.
Đem lại bộ mặt hoàn chỉnh bền vững quanh Hồ Gươm.
Trong đó Ủy ban nhân dân quận dự kiến.
Sẽ bóc toàn bộ các loại gạch đá lát.
Để thay bằng đá granite dày 10 cm.
Có nguồn gốc từ Bình Định.
Đây cũng là một loại vật liệu hiếm.
Và có giá thành cao.
Một cái thực trạng như vậy.
Cùng với cái phần.
Và đường dạo.
Thì cũng đã nhiều năm.
Chưa được đầu tư.
Và gần nhất thì chỉ có một cái đoạn rất ngắn.
đó là cái đoạn trên đường đôi
Đoạn trên đường đôi.
Phố Đinh Tiên Hoàng.
Thì được đầu tư cũng cách đây 8 năm.
Thì chúng tôi cũng đã tham vấn.
Các chuyên gia.
Về cái lĩnh vực này.
Và đặc biệt là dưới cái sự.
Tư vấn của công ty.
Là công ty tư vấn của Pháp.
Về lĩnh vực kiến trúc cảnh quan.
Thì cũng đưa ra cái việc.
Tư vấn cho cái việc sử dụng loại vật liệu này.
Theo các chuyên gia.
Việc thay thế vỉa hè ở.
Hà Nội.
Nhất là khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm.
Di tích quốc gia đặc biệt.
Sao cho đẹp hơn là việc nên làm.
Tuy nhiên cần phải nghiên cứu kỹ lưỡng trước khi thực hiện.
Để tránh tình trạng hôm nay lát.
Ngày mai lại đào, gây lãng phí.
Nhắc nhở những nhà quản lý.
Cũng như tất cả những người.
Mà yêu mến Hồ Gươm.
Làm bất kỳ việc gì đều phải cân nhắc.
Cân nhắc cả ý nghĩa của nó.
Cân nhắc cả sự việc.
Cân nhắc cả việc làm.
Đặc biệt cân nhắc cả sau cái việc làm ấy.
Thì nó gây.
Cái tác động gì.
Thực tế đối với Hồ Gươm.
Khu vực trung tâm của thủ đô.
Thì việc cải tạo sao cho đồng bộ.
Và sạch đẹp bền vững là điều nên làm.
Tuy nhiên bài toán đặt ra.
Là việc thay thế toàn bộ vỉa hè khu vực này.
Bằng loại vật liệu mới sẽ rất tốn kém.
Hơn nữa, các loại gạch đá cũ vẫn còn sử dụng tốt.
Thì thành phố cần thận trọng xem xét.
Đây có phải thời điểm thích hợp để thay thế hay chưa?
Nhất là trong bối cảnh.
Đảng và Nhà nước luôn đẩy mạnh công tác thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé